Liên quan đến vụ án vi phạm quy định về đấu thầu gây hậu quả nghiêm trọng xảy ra tại Công ty Cổ phần Tiến bộ Quốc tế AIC.
Cơ quan cảnh sát điều tra của Bộ Công an đã ra quyết định khởi tố bị can và truy nã bị can về hành vi phạm tội vi phạm quy định về đấu thầu gây hậu quả nghiêm trọng.
Quy định tại khoản 3 điều 222 Bộ luật hình sự đối với.
cảnh sát điều tra của bộ công an đã ra quyết định khởi tố bị can và truy nã bị can về hành vi phạm quy định về đấu thầu gây hậu quả nghiêm trọng

Tra Bộ Công an hoặc cơ quan công an nơi gần nhất đầu thú để được hưởng chính sách khoan hồng của nhà nước và thực hiện quyền tự bào chữa theo quy định tại Điều 60 Bộ Luật Tố tụng Hình sự năm 2015.
Nếu tiếp tục bỏ trốn, cơ quan điều tra coi đó là từ bỏ quyền tự bào chữa.
Nếu các bị can trên không ra đầu thú trong giai đoạn điều tra, cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an sẽ điều tra kết luận vụ án theo quy định của pháp luật.
ủy ban nhân dân tp hà nội vừa ban hành quyết định về việc công bố danh mục thủ tục hành chính lĩnh vực đất đai trên địa bàn tp hà nội
trong đó thủ tục hành chính thổng thần quyền quyết định của sở tài nguyên và ngoại trưởng hà nội quyết định

Thủ tục hành chính lĩnh vực đất đai trên địa bàn thành phố Hà Nội, trong đó thủ tục hành chính thuộc thẩm quyền quyết định của Sở Tài nguyên và Môi trường Hà Nội quy định thời hạn giải quyết đăng ký, cấp giấy chứng nhận quyền sử dụng đất, quyền sở hữu nhà ở và tài sản khác gắn liền với đất lần đầu đối với tài sản gắn liền với đất mà chủ sở hữu không đồng thời là người sử dụng đất trong 30 ngày làm việc. Thời hạn cấp đổi giấy chứng nhận quyền sử dụng đất, quyền sở hữu nhà ở và tài sản khác gắn liền với đất trong.
Quý vị và các bạn đang theo dõi chương trình An ninh ngày mới và ngay bây giờ mời quý vị cùng với tôi điểm qua một số nội dung chính.
Sẽ được đăng tải trong các số báo ra trong tuần qua.
Thưa quý vị, vào chiều ngày hôm qua, giá xăng dầu đã tăng lần thứ tư liên tiếp trong thời gian gần đây.
Tuy nhiên thì thực tế nhiều cây xăng đã phải đóng cửa, treo biển hết hàng vẫn đang tiếp diễn.
Và xung quanh thực tế này đã có nhiều ý kiến đề nghị cần có những giải pháp.
Trên báo Lao động có bài viết giá xăng tăng hơn 1.000 đồng một lít, gánh thêm chi phí nhập khẩu xăng dầu về Việt Nam.
Theo đó, kỳ điều hành này, nhà điều hành đã điều chỉnh chi phí đưa xăng dầu từ nước ngoài về cảng Việt Nam.
Để tính giá cơ sở xăng dầu với mục đích giúp thị trường xăng dầu bớt khó khăn.
Đảm bảo nguồn cung xăng dầu cho tiêu dùng sản xuất kinh doanh.
Và ngay trong buổi tối thì trên báo Tuổi Trẻ ghi nhận tại thành phố Hồ Chí Minh.
Nhiều cây xăng vẫn treo biển dán thông báo là hết xăng, hết xăng còn dầu, tạm ngưng bán hàng.
Trong khi các cây xăng mở cửa chỉ bán 1 đến 2 trụ bơm, người dân chờ đợi xếp hàng rất mệt mỏi và bức xúc.
Về vấn đề này, báo Việt Nam Net có bài viết.
Đại biểu Quốc hội đề nghị vận hành linh hoạt giá xăng dầu.
Ghi nhận ý kiến nhiều đại biểu đặt ra câu hỏi về vai trò của quỹ bình ổn giá xăng dầu trong những ngày vừa qua.
Liệu đã đến lúc phải thay đổi cơ chế quỹ bình ổn giá bằng các công cụ điều tiết giá khác hiệu quả hơn?
Để giá cả hàng hóa vận hành theo quy luật của thị trường.
Còn cũng về vấn đề này, trên báo Tuổi Trẻ ghi nhận, Bộ trưởng Bộ Tài chính Hồ Đức Phớt khẳng định.
Hiện nay nhà nước đã sử dụng 5 công cụ để điều chỉnh giá xăng dầu.
Bao gồm thuế, chi phí định mức, nguồn cung thông qua cấp phép để xây dựng bộ máy và quỹ bình ổn giá xăng dầu.
Càng nhiều công cụ thì đảm bảo điều chỉnh, giảm sốc giá xăng dầu.
Phục vụ cho việc phát triển kinh tế xã hội, ổn định sản xuất kinh doanh, cuộc sống người dân là điều rất cần thiết.
Chủ đầu tư dự án cho dựng và quây hàng rào chiếm diện tích lòng đường.
Nhưng sau đó lại không hề thi công, gây cản trở và ùn tắc giao thông.
Đó là thực tế tại một số khu vực trên địa bàn thành phố Hà Nội thời gian gần đây.
Báo Công an Nhân dân cho biết mật độ phương tiện giao thông tại Hà Nội vốn đã đông.
Và càng vào dịp cuối năm, lượng phương tiện lại dường như ngày một đông hơn.
Và với việc nhiều lô cốt được dựng lên những ngày gần đây của dự án hệ thống xử lý nước thải Yên Xá.
Thì ùn tắc giao thông cũng như bức xúc của người dân là điều dễ hiểu.
Điều khó hiểu là tại sao chủ đầu tư lại dựng các lô cốt tại nhiều khu vực.
Trong thời gian dài nhưng vẫn chưa hề thi công.
Nhiều chuyên gia cho biết đã có những quy định yêu cầu chủ đầu tư.
Nhà thầu phải chấp hành, không thể viện cớ khó khăn để làm ùn tắc mất an toàn giao thông.
Tuy nhiên thì trong trường hợp này, ai sẽ là bồi thường cho người dân vì thiệt hại do ùn tắc gây ra?
Thống kê ban đầu của công đoàn, hơn 240.000 công nhân dệt may, da giày, chế biến gỗ.
Đã thiếu việc làm trong dịp cuối năm do doanh nghiệp cắt giảm hoặc chờ đơn hàng.
Ghi nhận của báo điện tử Việt Nam Express.
Đại diện Tổng Liên đoàn Lao động Việt Nam cho biết thống kê trên chưa đầy đủ do tình trạng cắt giảm lao động.
Giờ làm đang diễn ra diện rộng.
Lao động thiếu việc chủ yếu trong doanh nghiệp dệt may, da giày và chế biến gỗ.
Để giữ chân công nhân, nhiều nhà máy dùng hết phép năm nay và ứng phép cho năm 2023 để bù đắp.
Lý giải nguyên nhân công nhân thiếu việc, đại diện Liên đoàn Thương mại và Công nghiệp Việt Nam.
Cho biết do chịu ảnh hưởng từ tình hình thế giới, nhiều thị trường nước ngoài dự báo sức mua lớn.
Năng lượng chi trả cao, nhưng nay không được như kỳ vọng dẫn đến doanh nghiệp thiếu hụt đơn hàng.
Thưa quý vị, Tòa án Nhân dân thành phố Hồ Chí Minh mới đây đã quyết định sẽ mở phiên tòa xét xử vụ án bé gái 8 tuổi.
Ở Bình Thạnh bị mẹ kế bạo hành đến chết sau thời gian thụ lý lại.
Theo đó, hội đồng xét xử ấn định ngày 25 tháng 11 sẽ mở phiên xử.
Chủ tọa là thẩm phán Nguyễn Văn Tuấn, Phó Chánh Tòa gia đình và người chưa thành niên.
Có 4 luật sư bảo vệ cho bị hại, 3 luật sư bào chữa cho hai bị cáo và 5 người làm chứng.
Trước đó, sau khi có kết luận điều tra bổ sung, Viện Kiểm sát vẫn giữ nguyên quan điểm.
Truy tố Nguyễn Võ Quỳnh Trang về tội giết người và hành hạ người khác.
Nguyễn Kim Trung Thái là bố của cháu bé bị truy tố về tội hành hạ người khác và che giấu tội phạm.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Cà Mau đã bắt khẩn cấp Nguyễn Văn Xuân.
Sinh năm 1964, nguyên cán bộ kiểm lâm vì đã có hành vi đánh đập dã man một người phụ nữ dẫn đến tử vong.
Vụ việc xảy ra vào ngày 10 tháng 11 ở một khách sạn trên địa bàn phường 5 thành phố Cà Mau.
Theo hình ảnh từ camera an ninh của khách sạn ghi lại cho thấy Nguyễn Văn Xuân đã cầm cây gỗ.
Đánh liên tục vào tay, chân và đầu của người phụ nữ.
Vụ việc xảy ra ngay lối đi của khách sạn, mặc dù có người vào can ngăn.
Nhưng người đàn ông hung hăng khiến người can ngăn dừng lại.
Sau đó có một thanh niên đến kéo được người đàn ông này đi.
Nạn nhân được đưa vào Bệnh viện Đa khoa Cà Mau cấp cứu nhưng sau đó đã tử vong.
Chuyển sang một thông tin khác, thấy phòng trọ không khóa cửa, Hải đã nhảy vào.
Dùng dao khống chế và trói hai nữ sinh viên nhốt vào nhà vệ sinh để cướp tài sản.
Công an quận Thanh Khê, thành phố Đà Nẵng vừa bắt giữ đối tượng Hồ Thanh Hải.
Tuổi, trú tại phường Chính Gián, quận Thanh Khê để làm rõ hành vi cướp tài sản.
Trước đó do mâu thuẫn và muốn đòi nợ bạn gái, Hải đã xông vào dãy trọ trên đường Phan Thanh.
Nhưng chỉ thấy hai nữ sinh viên trong phòng.
Mặc dù cả hai không biết bạn gái của Hải đi đâu, nhưng Hải đã lấy dao đe dọa khống chế.
Trói hai cô gái này vào nhà vệ sinh rồi lục tìm tài sản và lấy đi một máy tính xách tay.
Hai điện thoại di động, sau đó đối tượng lên xe bỏ trốn vào phía Nam.
Bằng các biện pháp nghiệp vụ, công an thị xã Ninh Hòa, tỉnh Khánh Hòa đã bắt giữ Hải.
Khi đang trên đường tẩu thoát vào thành phố Hồ Chí Minh, thu giữ được toàn bộ vật chứng và xe máy gây án.
Công an thành phố Long Xuyên, tỉnh An Giang đang tạm giữ hình sự đối tượng Đoàn Văn Tấn.
Sinh năm 2001, trú tại phường Mỹ Bình, thành phố Long Xuyên để tiếp tục điều tra về hành vi trộm cắp tài sản.
Do cần tiền tiêu xài nên Tấn đã cùng với bạn rủ nhau đi trộm cắp tài sản.
Khi đến khu vực khóm Đông Thịnh 3, phường Mỹ Phước, thành phố Long Xuyên.
Hai đối tượng phát hiện trong sân nhà người dân có hai chiếc xe mô tô trị giá gần 80 triệu đồng.
Cả hai đã đột nhập vào lấy hai chiếc xe rồi tẩu thoát.
Khi Tấn đang trên đường tìm nơi tiêu thụ thì bị lực lượng công an bắt giữ cùng với chiếc xe tăng vật.
Đã được Tấn thay đổi biển số khác.
Riêng đồng bọn của Tấn cùng với chiếc xe còn lại, lực lượng công an đang tập trung lực lượng để xác minh truy bắt.
Được biết, Tấn là đối tượng từng có tiền án về tội trộm cắp tài sản.
Mới chấp hành xong án phạt tù trở về địa phương lại tiếp tục vi phạm.